Liên quan đến những sai phạm xảy ra tại công viên Tuổi Trẻ, một vụ việc được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất kết luận.
Đây là vụ việc phức tạp, tồn đọng kéo dài cho đến nay vẫn chưa xử lý dứt điểm.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố vừa có kết luận về việc thanh tra toàn diện quá trình hình thành.
Thực hiện dự án quản lý sử dụng đất xây dựng công trình trong công viên này.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cho rằng đây là vụ việc phức tạp, tồn đọng kéo dài cho đến nay vẫn chưa xử lý rứt điểm.
Nguyên nhân trước hết là do những tồn tại về tài chính doanh nghiệp của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên dịch vụ và đầu tư tuổi trẻ thủ đô, doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Bên cạnh đó, một số cơ quan quản lý nhà nước chưa làm hết trách nhiệm.
Có dấu hiệu buông lỏng quản lý nhà nước về đất đai, trật tự xây dựng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng xác định, mặc dù thanh tra thành phố đã có nhiều cố gắng trong xác minh kết luận.
Song nội dung kết luận thanh tra toàn diện cần được bổ sung, làm rõ thêm một số nội dung.
Làm cơ sở để kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố xem xét có biện pháp giải quyết rứt điểm vụ việc trong tháng 6 năm 2020.